Đoàn. Đây là sự kiện quan trọng, là hoạt động trọng tâm của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2022, đánh dấu mốc son sáng ngời trên chặng đường phát triển của mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Đọc diễn văn tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nêu bật những dấu ấn lịch sử gắn bó mật thiết giữa hai đảng, hai nước và nhân dân hai dân tộc Việt Nam và Lào.
Tháng 9 năm 1962, hai nước chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Thể hiện sự tiếp nối liên tục của Liên minh chiến đấu Việt Lào cũng như tinh thần đoàn kết, hỗ trợ lẫn nhau giữa hai dân tộc trên cả mặt trận quân sự và đối ngoại, đánh dấu cột mốc quan trọng trong lịch sử quan hệ Việt Nam Lào thời kỳ hiện đại.
Tháng 7 năm 1977, Việt Nam và Lào đã ký kết Hiệp ước hữu nghị và hợp tác.
Trong suốt 45 năm qua, hiệp ước này có ý nghĩa vô cùng quan trọng, là cơ sở pháp lý vững chắc để hai nước không ngừng mở rộng quan hệ hữu nghị đặc biệt và hợp tác toàn diện.
Hiệp ước cũng là tiền đề hai nước ký kết hàng loạt các văn kiện và thỏa thuận hợp tác trên tất cả các lĩnh vực chính trị, an ninh, quốc phòng, kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn luôn ủng hộ mạnh mẽ, toàn diện công cuộc đổi mới của Lào, đồng thời hết sức coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu cho mối quan hệ đặc biệt vừa là đồng chí, vừa là anh em giữa hai đảng, hai nước chúng ta.
Chúng tôi luôn luôn mong muốn hợp tác hỗ trợ đất nước Lào với tinh thần giúp bạn là tự giúp mình, xem đây là nhiệm vụ chiến lược, mong muốn cùng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào không ngừng bồi đắp tin cậy chính trị, đẩy mạnh hợp tác an ninh quốc phòng, tăng cường kết nối hai nền kinh tế, không ngừng nâng cao chất lượng hợp tác giáo dục đào tạo, cùng nhau xây dựng một nền kinh tế độc lập tự chủ, hội nhập sâu rộng.
Cùng phấn đấu để các thành tựu hợp tác ngày càng tương xứng với tầm vóc của quan hệ đặc biệt Việt Lào cũng như kỳ vọng của lãnh đạo và nhân dân hai nước. Dù thế giới có đổi thay thế nào chăng nữa, chúng ta vẫn quyết tâm cùng nhau giữ và phát huy mối quan hệ đặc biệt thủy chung son sắt Việt Lào theo đúng như ý nguyện của Chủ tịch Cay Sỏn Phong Vi Hản.
Chủ tịch nói thế này: núi có thể mòn, sông có thể cạn, song tình nghĩa Việt Lào sẽ mãi mãi vững bền hơn núi, hơn sông.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, tình đoàn kết, hợp tác, giúp đỡ lẫn nhau giữa Việt Nam và Lào là quy luật khách quan, là nhân tố có ý nghĩa sống còn của mỗi đảng, mỗi nước, đồng thời là tài sản chung vô giá và là nền tảng để hai nước cùng phát huy.
Trong các giai đoạn lịch sử tiếp theo, Việt Nam và Lào không chỉ là hai nước láng giềng mà là hai nước anh em, đồng chí.
Trong lễ kỷ niệm, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó Chủ tịch nước Lào Bun Thong Chít Mạ Ni đã khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào luôn kiên định và coi đây là trách nhiệm của mình trong việc phát huy truyền thống quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam được trải qua bao thử thách và dày công vun đắp bằng mồ hôi, xương máu của các chiến sĩ anh hùng cũng như nhân dân hai nước để mãi được trường tồn, mang lại lợi ích thiết thực tối đa cho nhân dân hai nước Lào Việt Nam.
Ngay sau lễ kỷ niệm, Phó Chủ tịch nước Lào Bun Thong Chít Mạn Ni cùng đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Lào đã tới dự và cắt băng khai mạc triển lãm tài liệu, ảnh, hiện vật và sách về quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam.
Với gần 500 tài liệu, ảnh, hiện vật và sách, triển lãm nêu bật được những thành quả, vai trò to lớn của mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt giữa hai dân tộc đối với tiến trình cách mạng của mỗi nước, tập trung nhấn mạnh những bước ngoặt lịch sử, những sự kiện quan trọng, những thành tựu tiêu biểu mà nhân dân Việt Nam và nhân dân Lào anh em đã giành được trong quá trình đấu tranh giành độc lập dân tộc, xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước, góp phần củng cố, tăng cường mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt trong.
Giai đoạn hiện nay. Xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra liêm khiết, công minh, chính trực, có bản lĩnh, có dũng khí đấu tranh, gương mẫu, giữ gìn phẩm chất đạo đức lối sống, giỏi về chuyên môn nghiệp vụ, tận tụy trách nhiệm với công việc được giao.
Yêu cầu này được Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết một năm thực hiện quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về thành lập cơ quan Ủy ban kiểm tra các cấp và sơ kết công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng 6 tháng đầu năm 2022 trong Công an Nhân dân vừa diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Dự hội nghị có đồng chí Trần Văn Rón, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Sau một năm thực hiện quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về thành lập cơ quan Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân, 69 cơ quan Ủy ban kiểm tra Đảng ủy Công an đơn vị địa phương đã tham mưu gần 1.150 cuộc kiểm tra giám sát chuyên đề, tăng gấp 5 lần so với năm 2019.
Qua đó, khẳng định sự lớn mạnh của lực lượng kiểm tra Đảng trong Công an Nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phó Chủ nhiệm thường trực Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Văn Rón đánh giá cao.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật của Đảng trong Công an Nhân dân.
Để góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, đồng chí Trần Văn Rón đề nghị các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân cần tăng cường hơn nữa sự lãnh đạo, chỉ đạo đối với công tác kiểm tra, giám sát.
ban thường vụ đảng ủy công an trung ương đã luôn quan tâm lãnh đạo chỉ đạo công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật của đảng trong công an nhân dân cần tăng cường hơn nữa sự lãnh đạo chỉ đạo đối với công tác kiểm tra giám sát
Cơ quan Ủy ban kiểm tra cần tiếp tục rà soát, kiện toàn về tổ chức bộ máy, biên chế, rà soát đánh giá năng lực nhân sự, bồi dưỡng nâng cao về nhận thức nghiệp vụ, pháp luật cho đội ngũ cán bộ làm công tác kiểm tra Đảng.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu lực, hiệu quả thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát.
Theo phương châm, giám sát phải mở rộng, kiểm tra phải có trọng tâm trọng điểm, tập trung vào các lĩnh vực nhạy cảm, dễ phát sinh vi phạm, địa bàn, vị trí công tác dễ xảy ra tham nhũng tiêu cực.
Chiều nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ ký quy chế phối hợp giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao trong công tác tiếp nhận, bảo vệ và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá việc ký kết quy chế là cơ sở quan trọng để phối hợp toàn diện hơn, thường xuyên hơn, chặt chẽ hơn để đem lại hiệu quả tốt hơn đối với công tác tiếp nhận, bảo vệ và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán trong thời gian tới.
Điều này cũng thể hiện sự cam kết nỗ lực của chính phủ trong công tác phòng chống mua bán người với bạn bè quốc tế.
điều này cũng thể hiện sự cam kết nỗ lực của chính phủ trong công tác phòng chống mùa ván người với bạn bè quốc tế
Bộ Công an, Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao trong công tác tiếp nhận, bảo vệ và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán.
Bốn bộ sẽ cùng nhau xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, đề án, dự án, chương trình, kế hoạch liên quan đến công tác tiếp nhận, bảo vệ và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán. Nhân dịp kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ
Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm, tặng quà các thương bệnh binh đang được chăm sóc điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh thị xã Duy Tiên và huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam. Tại các trung tâm điều dưỡng thương binh trên địa bàn tỉnh Hà Nam, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ân cần thăm hỏi.
Điều kiện sống, sinh hoạt thường ngày của các thương bệnh binh và bày tỏ sự tri ân sâu sắc trước những hy sinh to lớn của các đồng chí thương bệnh binh đã cống hiến một phần xương máu của mình vì độc lập tự do cho Tổ quốc.
Đồng chí nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn ghi nhớ công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Các thương bệnh binh đã cống hiến máu xương vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn các thương bệnh binh tiếp tục phát huy ý chí, bản lĩnh kiên cường, luôn luôn lạc quan, yêu đời, sống vui.
Sống khỏe, là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ noi theo.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị tập thể cán bộ, viên chức, các trung tâm tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, tận tụy, tích cực điều trị, chăm sóc tốt hơn nữa đối với các thương bệnh binh.
Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng đã tặng quà cho Trung tâm Điều dưỡng Thương binh tại thị xã Duy Tiên, huyện Kim Bảng và các thương bệnh binh đang điều trị tại các trung tâm với tổng trị giá 100 triệu đồng.
Cũng trong sáng nay, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi sức khỏe, động viên, tặng quà thân nhân gia đình liệt sĩ Nguyễn Văn Thực ở phường Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên và gia đình đồng chí Vũ Xuân Quỳnh, bệnh binh công an tại xã Hoàng Tây, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
6 tháng cuối năm, Công đoàn Công an Nhân dân sẽ tập trung công tác tham mưu, xây dựng, ban hành chỉ thị lãnh đạo Đại hội Công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân nhiệm kỳ.
Hướng dẫn công đoàn các cấp chuẩn bị tốt đại hội theo lộ trình. Đây là một trong những nội dung trọng tâm được nhấn mạnh tại hội nghị Ban chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân lần thứ 10, nhiệm kỳ 2018-2023 tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Hiện nay Công đoàn Công an Nhân dân có trên 23.900 đoàn viên sinh hoạt tại 22 công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở và 538 công đoàn cơ sở.
Đặc biệt trong 6 tháng đầu năm nay, hoạt động công đoàn các cấp trong Công an Nhân dân đã được tổ chức, trong đó nâng.
Hình thức sinh hoạt chính trị, tổ chức phong trào thi đua, các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, hoạt động xã hội tình nghĩa, phát huy vai trò trách nhiệm của các tổ chức công đoàn và đoàn viên.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị của cơ quan đơn vị, tích cực nắm bắt tình hình tư tưởng, nguyện vọng và kịp thời giải quyết những vấn đề bức xúc băn khoăn của cán bộ đảng viên và người lao động.
Nhiều nhiệm vụ 6 tháng cuối năm được xác định, trong đó tổ chức tốt lễ tuyên dương trao giải thưởng đoàn viên công đoàn Công an Nhân dân tiêu biểu năm 2021, tập huấn nghiệp vụ công tác công đoàn, triển khai thành lập các công đoàn công an các địa phương có đủ điều kiện.
Cũng trong ngày hôm nay, Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã tổ chức tổng kết giai đoạn 1 thực hiện chương trình 1 triệu sáng kiến, nỗ lực vượt khó, sáng tạo, quyết tâm chiến thắng đại dịch COVID-19 của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Chiều nay tại Học viện An ninh Nhân dân, Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức tọa đàm Tuổi trẻ Công an Nhân dân xung kích bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trên không gian mạng.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tập trung thảo luận, làm rõ thực trạng công tác đấu tranh, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng trên không gian mạng, kinh nghiệm giúp cho đoàn viên thanh niên nhận diện được các âm mưu, thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch đã và đang sử dụng chống phá Đảng, nhà nước và cách mạng nước ta trên không gian mạng.
Từ đó đưa ra các giải pháp góp phần nâng cao hiệu quả công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh với các hoạt động chống phá của các thế lực thù địch trên không gian mạng trong thời gian tới.
Các giải pháp kết nối, định hướng thông tin đến với từng đối tượng đoàn viên thanh niên hiện nay. Trong đó xác định tiếp tục đẩy mạnh giáo dục và nâng cao nhận thức, chất lượng giáo dục lý luận chính trị, tư tưởng, sức đề kháng cho cán bộ, đoàn viên thanh niên công an nhân dân.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, gắn với việc phòng ngừa, ngăn chặn các biểu hiện suy thoái chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Cùng với đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục để mỗi cán bộ đoàn viên thanh niên tự giác đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch và thực hiện có hiệu quả.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an tổ chức họp báo công bố chính thức đưa định danh điện tử với ứng dụng VNeID vào sử dụng nhằm cung cấp các tiện ích cho người dân và doanh nghiệp.
Tài khoản định danh điện tử là phương thức để công dân quản lý thẻ căn cước công dân điện tử, thông tin các giấy tờ của công dân như thẻ căn cước công dân, thẻ bảo hiểm y tế, đăng ký xe, giấy phép lái xe.
Theo đó, khi công dân sử dụng tài khoản định danh điện tử trong dịch vụ công, hệ thống sẽ tự động điền thông tin vào các biểu mẫu đăng ký mà không cần phải khai báo lại, giảm bớt các thủ tục xác minh thông tin, có thể chia sẻ thông tin phục vụ cho việc tạo tài khoản ngân hàng, tài chính, viễn thông.
Cùng với việc sử dụng ứng dụng định danh điện tử VNeID thì công dân thực hiện thông báo lưu trú, thông tin tố giác tội phạm.
Đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cho biết, hiện đã thu nhận được gần 6 triệu hồ sơ đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Bộ Công an đảm bảo việc bảo mật thông tin công dân chính xác và duy nhất do thông tin được xác thực từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để đăng ký tài khoản định danh điện tử, công dân có thể đăng ký trực tiếp trên ứng dụng VNeID tại các hệ điều hành Android hoặc App Store.
Kết quả phê duyệt sẽ được gửi về điện thoại công dân đăng ký hoặc công dân có thể trực tiếp đăng ký tài khoản định danh điện tử tại các cơ quan công an.
Dịp này, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã công bố 10 công dân đầu tiên được chính thức phê duyệt tài khoản định danh điện tử.
Và tiến hành xác thực, phê duyệt các tài khoản định danh điện tử tiếp theo trong thời gian tới.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Một đường dây có dấu hiệu mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy khối lượng lớn từ huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì của Lào vào Việt Nam.
Vừa bị lực lượng chức năng Điện Biên triệt phá, bắt một đối tượng, thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp.
Sau một thời gian điều tra xác minh và lập chuyên án đấu tranh, sáng nay tại khu vực Cảnh Khậy thuộc địa bàn bản Pa Thơm, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên.
Bộ đội biên phòng Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ đối tượng Quàng Văn Choi, trú tại huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì của Lào.
Tại chỗ lực lượng chức năng thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp, khoảng 50 gram heroin, một điện thoại, một côn nhị khúc và nhiều tài liệu liên quan.
Qua đấu tranh khai thác, Quảng Văn Choi khai nhận được một đối tượng nữ giới cùng chú ở bản thuê vận chuyển số ma túy trên từ Lào sang Việt Nam.
Giao cho một đối tượng nữ chưa rõ danh tính. Khi Choi mang ma túy đến địa điểm nói trên thì bị bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ.
Cũng với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Thị Lan trú tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã vừa bị các lực lượng phối hợp tỉnh Sơn La bắt giữ.
Vào trưa ngày 17 tháng 7, các đơn vị gồm Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La.
Đội nghiệp vụ Hải quan Triềng Khương, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La, Đoàn đặc nhiệm miền Bắc.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng đồng chủ trì phối hợp với đồn biên phòng và công an xã Triềng Khương.
Công an huyện Sông Mã phá thành công chuyên án, bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Lan, trú tại xã Triềng Khương về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 3 bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, cháy đã xảy ra tại căn nhà ở phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng công an quận Hoàn Kiếm và Ba Đình đã giải cứu thành công 4 người bị mắc kẹt.
Thời điểm trên nhận được tin báo cháy tại nhà dân ở địa chỉ số 378 Phúc Tân, phường Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng đến hiện trường cứu người bị nạn.
Lực lượng chức năng triển khai dập tắt đám cháy, đồng thời cứu 4 người trong nhà.
Ra ngoài an toàn và đưa đi cấp cứu. Đến khoảng 2 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Cho đến thời điểm hiện tại, ba nạn nhân sức khỏe bình thường, một nạn nhân bị bỏng hiện đang điều trị tại bệnh viện 103.
Việc sử dụng vũ khí tự chế để săn bắt, bảo vệ mùa màng nương rẫy vẫn còn là thói quen của nhiều đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhất là ở các xã, các bản vùng sâu, vùng xa trên huyện biên giới Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Xác định rõ, vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ có.
Vai trò rất quan trọng trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự vùng biên giới.
Thời gian vừa qua, công an chính quy tại các xã ở huyện Tây Giang đã có những cách làm hay.
Những việc làm thiết thực tạo được lòng tin đối với người dân, góp phần thực hiện hiệu quả công tác này.
Nhờ nắm chắc địa bàn cơ sở, hiểu được trong nhân dân vẫn còn nhiều người tàng trữ súng săn.
Súng tự chế để bảo vệ mùa màng, săn bắn thú rừng, công an xã Giang, huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đã thường xuyên phối hợp với cán bộ thôn bản, già làng tổ chức những buổi tuyên truyền, phổ biến pháp luật như thế này.
Để vận động người dân tự giác giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Mặc dù đối với đồng bào dân tộc thiểu số, những vũ khí này là công cụ mưu sinh chính trong gia đình.
Thế nhưng qua buổi tuyên truyền, nhiều người đã nhận thức được sự nguy hiểm của việc sử dụng súng và tự giác giao nộp. Thì đúng rồi, nguy hiểm cái tự giác nộp cái này ấy, giác nộp đó không phải cái đấy lúc trước là ba lần rồi họ nói về tự nhiên anh tự giác nộp.
Cái tuyên truyền này là tốt để cho dân hiểu và biết được cái luật liệu nổ như thế nào nguy hiểm. Tây Giang là huyện miền núi, biên giới còn gặp nhiều khó khăn.
Có đến hơn 90% dân số là đồng bào dân tộc Cơ Tu với những phong tục, tập quán còn lạc hậu.
Chính vì vậy mà công tác dân vận cũng gặp nhiều khó khăn. Nhưng.
Với những việc làm thiết thực cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng Cơ Tu.
Công an các xã đã khéo léo tuyên truyền và thực hiện hiệu quả công tác vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Chúng tôi là với vai trò là lực lượng công an chính quy thì để nắm được cái tình hình.
Một số đối tượng còn sử dụng vũ khí vật liệu nổ như hiện nay.
Thì chúng tôi phải thực hiện tốt cái phương châm là ba cùng với người dân, đó là cùng ăn, cùng ở và cùng làm.
Đồng thời là chúng tôi luôn gần gũi và lắng nghe ý kiến của nhân dân để cùng tháo gỡ những khó khăn của họ.
Đồng thời là chúng tôi trong quá trình làm việc tiếp xúc, chúng tôi luôn giữ đúng tư thế lễ tiết tác phong.
Và được lòng của họ thì họ mới cung cấp thông tin cho mình, thì chúng ta mới được cái cuộc vận động như ngày hôm nay.
Bên cạnh đó, công an các địa phương cũng nỗ lực cùng các tổ chức đoàn thể.
Giúp người dân đẩy mạnh các phong trào kinh tế, làm giàu chính đáng.
Để từ đó có thể.

Săn bắt thú rừng, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.
Cũng là một cách góp phần phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Để cho người dân, người ta sau khi mà giao nộp vũ khí thì người ta ổn định cuộc sống.
Thì chúng tôi cũng đã có những đề xuất đối với đảng ủy, chính quyền địa phương.
Là có những cái hỗ trợ về con giống, hỗ trợ về cây trồng.
Hoặc là những chế độ khác ưu tiên cho.
Cho người dân để người ta kịp thời chuyển đổi cái sản xuất từ cái việc mà săn bắt động vật hoang dã.
Mà chuyển sang cái trồng trọt hoặc là chăn nuôi để ổn định cuộc sống.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, công an huyện Tây Giang đã thu hồi được 75 khẩu súng các loại.
Qua công tác tuyên truyền cũng đã từng bước nâng cao nhận thức pháp luật cho người dân.
Góp phần ngăn chặn tình trạng sử dụng vũ khí trái phép và đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Liên quan đến súng tự chế, giữ vững.